Thông tin liên quan đến vụ lái xe taxi bất ngờ bị đối tượng dùng dao cứa vào cổ khống chế.
Nhằm cướp tài sản vừa xảy ra trên địa bàn phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Chỉ chưa đầy 24 giờ đồng hồ sau khi xảy ra sự việc, vào đêm ngày hôm qua.
Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã bắt giữ được đối tượng gây án.
Đối tượng bị bắt giữ là Lê Văn Trường, sinh năm 1991 ở xã Thành Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Trường từng có một tiền án về tội cướp giật tài sản vào năm hai nghìn mười.
Trước đó, theo trình báo của một người đàn ông sinh năm 1977 ở phường Tây Mỗ, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Vào khoảng 23 h 10 phút ngày 14 tháng 1, khi đang dừng xe gần khu trung cư trên địa bàn phường Trung Văn.
Thì có một nam thanh niên vào xe và yêu cầu trở đến một địa điểm chưa xác định.
Khi điều khiển xe taxi đến đoạn đường vắng, đối tượng bất ngờ rút trong người một con dao nhọn.
Cứa cổ người lái xe định cướp tài sản.
Và trước tình huống nguy hiểm đó, dù bị thương nhưng lái xe đã may mắn chạy thoát ra ngoài.
Thực hiện hành vi.
Cướp tài sản bất thành, đối tượng cầm theo con dao bỏ chạy.
Tiếp nhận tin báo, công an quận Nam Từ Liêm và phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội.
Đã nhanh chóng phối hợp khẩn trương tích cực điều tra làm rõ.
Đến 22 h ngày 15 tháng 1, lực lượng chức năng đã bắt giữ Lê Văn Trường là đối tượng gây ra vụ cướp tài sản.
Manh động nói trên khi đang tìm cách bỏ trốn.